Tại hội nghị Trung ương 10, Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội 13 của Đảng đã trình các báo cáo chi tiết.
Các báo cáo đã được Trung ương cho ý kiến và thông qua.
Theo thông báo của Văn phòng Trung ương, Tiểu ban Kinh tế Xã hội phải xây dựng.
Hoàn thiện các báo cáo văn kiện để xin ý kiến Bộ Chính trị trước ngày năm tháng 9.
Để trình Hội nghị Trung ương 11 vào tháng 10 năm 2015.
Và sau đó sẽ tiếp tục hoàn thiện để xin ý kiến Đại hội Đảng các cấp vào đầu năm 2020.
Và chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Tiểu ban Kinh tế Xã hội.
Nhằm tiếp thu ý kiến để tiếp tục chỉnh sửa dự thảo báo cáo chiến lược kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025 trình Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, trách nhiệm.
Các thành viên tiểu ban tập trung thảo luận cho ý kiến cụ thể.
Ngắn gọn về các dự thảo báo cáo cả nội dung và cách viết.
Cả kinh tế và xã hội và liên quan đến quốc phòng, an ninh và tình hình nhân dân.
Chung là phải đánh giá tình hình đúng, khách quan, chúng ta không tô hồng nhưng không được bôi đen. Phân tích, nhận định sát, đúng thực trạng của đất nước trong bối cảnh quốc tế, đặc biệt là tình quốc tế diễn biến phức tạp.
Khó lường như hiện nay mà các đồng chí đã biết.
Đồng thời với tình hình trong nước, với tình hình quốc tế.
Nhưng mà đất nước ta, nhân dân ta, dân tộc ta đang vươn lên mạnh mẽ.
Cho nên cần có khát vọng phấn đấu vươn lên trong tinh thần của báo cáo và chiến lược.
Nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển, đề ra những định hướng.
Các giải pháp chủ yếu tạo đột phá phát triển trong 5 năm, 10 năm tới.
Thủ tướng đề nghị thảo luận nhận định đánh giá kết quả đạt được, nêu bật những điểm sáng.
Nét lớn các mặt trong 10 năm qua, đánh giá những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân, bài học kinh.
Nhiệm, trong đó cần đánh giá đúng bản chất những vấn đề còn bất cập, tồn tại, chỉ rõ nguyên nhân.
Khách quan và rút ra các mặt, kể cả chiến lược phát triển văn hóa xã hội. Thủ tướng cũng đề nghị.
Nhận đánh giá tình hình thế giới thời gian tới, trong đó chú ý phân tích dự báo những điểm mới.
Cả thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức trong và ngoài nước trong 10 năm tới.
Cũng cần đề cập tới quan điểm trong đó xác định rõ những vấn đề cốt yếu.
Quan điểm cần thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân. Thủ tướng lưu ý các điểm mới về.
Khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, yếu tố văn hóa con người trong phát triển.